Tháng 4 năm 2016, hàng loạt các tỉnh miền Trung từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Hàng ngàn tấn cá và hải sản chết giạt vào bờ.
Hàng trăm ngàn cây số vuông san hô và tảo biển bị phá hủy.
Và đời sống của hàng triệu người dân bị đảo lộn.
Trước sức ép của dư luận, đại diện Formosa khi đó là ông Chu Xuân Phạm ngang nhiên tuyên bố.
Nhưng những bài học, nỗi buồn từ các dòng vốn ngoại được đánh giá là tồn tại thứ yếu trong quá trình phát triển.
Trên nền tảng của một nền kinh tế quá yếu sau chiến tranh, nguồn nhân lực chưa kịp đào tạo đầy đủ để tiếp cận quản lý các vấn đề mới, nhất là khi chuyển sang quản lý theo cơ chế thị trường.
không có những giải pháp rất cụ thể để là khi mà cùng làm một cái như thế thì doanh nghiệp lớn và doanh nghiệp nhỏ họ đều có cái lợi ích trong đó đặc biệt là doanh nghiệp lớn
Nhìn lại những khiếm khuyết này, các chuyên gia đều khẳng định để FDI đóng góp nhiều hơn vào khu vực kinh tế trong nước.
Bên cạnh thay đổi chính sách thu hút FDI, chính phủ cũng cần đưa ra những cơ chế đối với nhà đầu tư nước ngoài muốn đầu tư tại Việt Nam nhằm thu hút được những dự án có công nghệ tốt, hạn chế những dự án đầu tư.
Với mục đích lợi dụng nhân công giá rẻ, tận dụng những chính sách ưu đãi vượt trội hay đầu tư vào để giữ đất.
Trước đây chúng ta tiếp cận đầu tư nước ngoài theo cái cách là người nước ngoài vào Việt Nam cần làm dầu khí, chúng ta đồng ý, cần làm sắt thép, chúng ta đồng ý.
Thì bây giờ tiếp cận theo cách là chúng ta chủ động để mà lựa chọn người nước ngoài vào làm.
Theo cái định hướng của chúng ta, gần như là chúng ta bị động.
Tức là người ta dọn ra rồi chúng ta ăn hay là không ăn thôi.
Bây giờ chúng ta chuẩn bị sẵn món ăn rồi mời người ta vào, thuyết phục người ta.
Điểm nhấn chính của chiến lược thu hút FDI thế hệ mới là sự chuyển dịch trọng tâm từ thu hút nhà đầu tư phù hợp cho sản phẩm của Việt Nam.
Sang phát triển sản phẩm phù hợp cho loại hình đầu tư.

Có thể tăng tối đa hiệu ứng lan tỏa và giá trị gia tăng của FDI.
Chúng tôi cũng đã định hướng là thu hút các doanh nghiệp có hàm lượng công nghệ cao, các loại doanh nghiệp phụ trợ.
Doanh nghiệp ít sử dụng lao động, ít sử dụng đất để lấp đầy cái khu công nghiệp xung quanh đây.
Và cái để.
Để thu hút được điều đó.
Chúng tôi cũng đã chọn một cái hướng đi gọi là xây dựng thành phố thông minh để các nhà đầu tư cao cấp hơn.
Các nhà đầu tư có tiềm lực hơn, họ tìm đến Bình Dương để họ đầu tư những cái ngành công nghệ cao.
Và chỉ có cách đó thì mới phát triển bền vững hơn.
Sự cần thiết phải dịch chuyển lên một nấc thang cao hơn trong cái chuỗi giá trị và chú trọng vào tăng trưởng kết nối trong nước.
Nâng cao giá trị gia tăng và kỹ năng cũng như là đổi mới sáng tạo.
Trong đó thì có đặt ra các yêu cầu phải hiện đại hóa nền kinh tế và phát triển kinh tế tư nhân.
Và nêu lên các cái nội dung là liên kết chặt chẽ hơn.
Có sự chuyển giao công nghệ và chuyển giao các bí quyết kinh doanh.
Và các lĩnh vực dịch vụ mà cần phát triển mạnh hơn như ICT, dịch vụ tài chính, logistics.
Dù có rất nhiều ngành cần ưu tiên thu hút FDI trong giai đoạn tới.
Nhưng Việt Nam cũng không được quên những loại hình FDI cơ bản.
Những lĩnh vực đã làm nên thành công của Việt Nam trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Quan trọng hơn hết, Việt Nam cần thay thế chính sách ưu đãi dựa trên lợi nhuận bằng chính sách ưu đãi dựa trên hiệu quả.
Cần xem xét lại toàn bộ khung chính sách ưu đãi đầu tư hiện tại và tái thiết lập sự cân bằng giữa các chính sách.
Đưa các quy định về ưu đãi từ luật đầu tư sang luật thuế.
Và luật hải quan.
Tạo mối liên kết giữa doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp FDI đặt ra nhiều vấn đề.
Các công ty Việt Nam cần có trình độ quản lý cấp quốc tế.
Cần có các trường đào tạo, công ty dịch vụ, ngân hàng, bảo hiểm, công nghệ.
Còn có những rào cản đối với các doanh nghiệp có ý định mang những dịch vụ hay sản phẩm đó vào Việt Nam.
Doanh nghiệp quan ngại những vấn đề liên quan đến quyền bảo vệ sở hữu trí tuệ.
Giải quyết tranh chấp, quy định về an ninh mạng.
Chính phủ cần.
Và có thể làm rất nhiều việc để cải thiện những vấn đề này.
Liên quan đến cái chính sách ưu đãi thuế thì nó cũng có những cái liên quan chặt chẽ đến cái việc mà xây dựng các cái.
Phải cơ cấu lại cái hệ thống ngành nghề và các cái địa bàn ưu đãi đầu tư.
Từ đó dẫn đến cái việc mà áp dụng các cái thuế suất ưu đãi một cách nó rất là linh hoạt.
Đặc biệt là đối với cả các cái ngành nghề ưu đãi đầu tư thì cần phải xem xét những cái ngành nghề nào mà thực sự là Việt Nam đang cần thu hút.
Nguồn vốn của nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Cũng như có những cái thay đổi về cái.
Quy trình mà.
Xét duyệt để mà cấp phép cho các dự án đầu tư, đặc biệt là các dự án đầu tư mà có điều kiện.
Một trong những cái yêu cầu cho cái giai đoạn mới của FDI.
Là phải tăng cường cái thu hút FDI.
Trong những lĩnh vực công nghệ cao.
Trong lĩnh vực có.
Giá trị lan tỏa lớn.
Và đặc biệt là việc tiếp thu FDI, việc thúc đẩy phát triển FDI.
Phải đồng thời với những nỗ lực nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt.
Để các doanh nghiệp Việt có thể tham gia vào các chuỗi giá trị của FDI.
Phải nói là cái sự cắm rễ sâu của cái FDI vào cái nền kinh tế Việt Nam.
Thông qua cái việc kết nối với các doanh nghiệp nội địa của Việt Nam.
Đang trở thành một yêu cầu rất quan trọng cho cái giai đoạn phát triển mới của Việt Nam.
Và đấy là một trong những yêu cầu phát triển bền vững đầu tư nước ngoài.
Cũng như phát triển bền vững các ngành công nghiệp của Việt Nam.
Dòng vốn FDI đã có hành trình.
Năm và đã đến nút giao quan trọng và phải trả lời cho câu hỏi sẽ bước tiếp theo lối nào.
FDI thế hệ mới đang được kỳ vọng sẽ khắc phục được những nhược điểm, thất bại của FDI đời đầu.
Sẽ không chỉ là khắc phục những tồn tại đã hiển hiện.
Bức tranh đầu tư FDI trên bình diện quốc tế cũng như Việt Nam đang thay đổi.
Sẽ có nhiều vấn đề phát sinh hơn trong thu hút vốn FDI.
Bên cạnh các doanh nghiệp lớn là những doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Các dự án với quy mô.
Vốn khác nhau đang có xu hướng gia tăng.
Tổ chức Tài chính Quốc tế đã khuyến nghị Việt Nam cần có một chiến lược thu hút FDI thế hệ mới.
Trong đó tập trung vào ngành công nghệ cao, thân thiện với môi trường và tiêu hao ít năng lượng.
Một vấn đề không kém phần quan trọng là phải lấp đầy sự tranh lệch.
Khi mà các nhà đầu tư vào Việt Nam đang hoạt động ở cấp độ 4.
Nhưng thể chế và môi trường kinh doanh chủ yếu vẫn đang ở cấp độ.